Với nhiều hoạt động cụ thể, thiết thực trên các mặt xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc, động viên phong trào thi đua yêu nước, các cuộc vận động lớn do Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động, tham gia xây dựng chính sách pháp luật, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân, thực hiện thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và bầu cử đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ năm 2016-2021, tập hợp phản ánh ý kiến, kiến nghị của cử tri, bảo vệ quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân, bổ nhiệm thẩm phán và kiểm soát viên, công tác thi đua khen thưởng, công tác đặc xá và xét đơn xin ân giảm án tử hình. Tôi thấy là mặt trận cũng có rất nhiều những cái hoạt động thiết thực, đặc biệt là trong việc giúp đỡ, hỗ trợ ngư dân để hỗ trợ những cái đối tượng mà còn khó khăn, trong đó những cái hoạt động như là hỗ trợ ngư.